Hãng dược phẩm Novavax của Mỹ cho biết là đã lựa chọn được các tình nguyện viên.
Và sẽ tiến hành thử nghiệm vaccine ngừa virus SARS-CoV-2 bắt đầu từ giữa tháng 5 tới.
Tập đoàn Novavax hiện đang tiến hành hai nghiên cứu, một trên người và một trên huyết tương của ngựa.
Cả hai đều được tiến hành dựa trên những phương pháp đã được triển khai từ suốt 40 năm qua.
Tá chất Matrix M sẽ được sử dụng cùng với vaccine tiềm năng NVX-CoV 2373 để tăng phản ứng miễn dịch.
Các tá chất vốn chủ yếu được dùng để giúp vaccine kích thích phản ứng miễn dịch mạnh.
Thông qua việc tạo ra nhiều kháng thể hơn và kéo dài thời gian bảo vệ trước virus và vi khuẩn.
Novavax cũng cho biết liệu pháp chữa trị mới có thể giảm thời gian điều trị tích cực.
ICU, hỗ trợ oxy và qua đó giảm tỷ lệ tử vong do covid mười chín.
Kết quả thử nghiệm về độ an toàn và khả năng tạo miễn dịch của vaccine này sẽ được công bố trong tháng 7.